Rất đông người hâm mộ của Juve đã đổ ra đường để chúc mừng các cầu thủ con cưng của mình.
Đồng thời đây cũng là dịp để họ nói lời tạm biệt với Buffon, thủ môn kỳ cựu vừa quyết định chia tay Juve sau nhiều năm gắn bó.
Ở mùa giải năm nay, Juventus đã cùng với Napoli tạo nên một cuộc đua song mã ở giải vô địch quốc gia.
Có thời điểm tưởng như đoàn quân của Marc Allegri sẽ không thể bảo vệ ngôi vương.
Nhưng với sự già dơ và bản lĩnh, Buffon cùng với các đồng đội vẫn là những người cán đích ở vị trí.
Đầu tiên khi có 95 điểm với thành tích thắng 30 trận, hòa 5 trận và chỉ để thua 3 trận.
Sau gần 2 năm rời xa sân cỏ, tiền vệ Santi Cazorla đã trở lại tập luyện tại Arsenal.
Tuy nhiên, khi tình hình sức khỏe của anh ổn trở lại, cũng là lúc tương lai của cầu thủ này được đặt dấu hỏi.
Hợp đồng của Cazorla với Arsenal sẽ hết hạn vào cuối mùa giải năm nay.
Trước đó, huấn luyện viên Wenger cũng hứa hẹn về việc Cazorla có thể sẽ nhận được một bản hợp đồng mới.
Tuy nhiên, sau khi giáo sư ra đi, mọi chuyện đã thay đổi với cầu thủ này.
Nhiều thông tin từ Tây Ban Nha cho hay Santi đã đồng ý về với Villarreal trong mùa hè 2019.
Cụ thể hơn, tiền vệ người Tây Ban Nha đã từ chối đề nghị tham gia vào đội ngũ trợ lý của Mikel Arteta.
Người gần như chắc chắn sẽ trở thành thuyền trưởng của Arsenal ở mùa giải tới.
Còn muốn tiếp tục chơi bóng và sẽ ký hợp đồng 2 năm với tàu ngầm vàng.
Mùa hè năm 2018, tiền vệ 33 tuổi sẽ dành toàn bộ thời gian để hồi phục và chơi bóng đỉnh cao.
Manchester United vừa khép lại mùa giải 2017-2018 hoàn toàn trắng tay.
Cho dù có tiến bộ về điểm số ở Premier League.
Nhưng màn trình diễn của Quỷ Đỏ dưới tay Jose Mourinho.
Vẫn gây nhiều tranh cãi.
Tuy nhiên, bất chấp những tranh cãi đó.
Ba lãnh đạo MU vẫn ủng hộ chiến lược gia người Bồ Đào Nha tuyệt đối.
Và sẵn sàng trao cho ông ngân sách chuyển nhượng khổng lồ ở mùa hè này.
Với số tiền được cho là lên đến 500 triệu bảng.
Đổi lại, người đặc biệt chỉ còn thêm một năm để đưa Man United trở lại ngôi vương ở Premier League.
Nếu không làm được điều đó, ông sẽ ngay lập tức bị sa thải.
Với 500 triệu bảng, Jose Mourinho có thể mua nguyên một đội hình mới nếu như thích.
Nhưng huấn luyện viên người Bồ Đào Nha hứa hẹn sẽ tập trung vào các vị trí.
Mà Quỷ Đỏ đặc biệt yếu hiện nay.
Đó là trung vệ, hậu vệ cánh và tiền vệ cánh phải.
Hôm qua, câu lạc bộ Porto công bố đã đạt thỏa thuận chiêu mộ với phía Leicester City.
Và sẽ để cho hậu vệ cánh của mình là Ricardo Pereira ra đi với giá 25 triệu euro.
Các khâu còn lại bao gồm kiểm tra y tế và công bố chính thức.
Sẽ được tiến hành trong vòng ít ngày tới.
Hiện tại, Pereira đã có mặt tại trụ sở của Leicester City.
Và sẽ sớm có những buổi họp báo ra mắt chính thức.
Trưởng thành từ lò đào tạo trẻ của Sporting.
Nhưng lại thành danh trong màu áo của Porto.
Sau khi gia nhập hồi năm 2009.
Với giá chỉ vỏn vẹn 1,6 triệu euro.
ngôi sao sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Chơi cho Porto B trước khi được đôn lên đội 1 vào năm 2009.
Từng được cho mượn tại Nice trước khi trở về hồi tháng 6.
Pereira với khả năng chơi tốt ở cả hai cánh.
Được xem là một trong những hậu vệ hay nhất.
Mà Bồ Đào Nha đang sở hữu ở thời điểm hiện tại.
Cầu thủ này cũng từng góp mặt trong Euro 2016.
Khi đội tuyển Bồ Đào Nha lên ngôi vô địch trên đất Pháp.
Liverpool được cho là đã gần như chắc chắn sở hữu ngôi sao tấn công.
Nabil Fekir của Olympique Lyon.
Thương vụ này xuất hiện nhiều trên các mặt báo.
Trong thời gian gần đây.
Rất nhiều nguồn tin tại Pháp khẳng định rằng.
The Kop đã sở hữu ngôi sao tiền vệ người Pháp.
Trong đó có kênh truyền hình của Pháp.
Một đài truyền hình lớn với rất nhiều thông tin uy tín.
Đã khẳng định điều này.
Mùa giải vừa qua.
Fekir ghi tổng cộng 23 bàn thắng.
Góp công lớn giúp Lyon giành vé dự UEFA Champions League mùa giải tới.
Phong độ xuất sắc đó.
Cũng giúp ngôi sao 24 tuổi.
Được huấn luyện viên Didier Deschamps.
Gọi vào đội hình đội tuyển Pháp.
Tham dự vòng chung kết World Cup 2018.
Mức phí mà Liverpool sẽ phải trả cho đội bóng của Pháp.
Nếu muốn sở hữu Fekir.
Đó là 70 triệu bảng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.